Xét xử vụ án bệnh nhân bay lắc cùng cán bộ Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Vào trưa ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân Hà Nội đưa ra phán quyết sơ thẩm đối với 10 bị cáo trong vụ.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy xảy ra tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Trong đó có hai bị cáo bị xử tử hình.
Hội đồng xét xử cũng kiến nghị Công an tp Hà Nội tiếp tục điều tra sai phạm nếu có.
Cùng một số lãnh đạo cán bộ Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Tại thời điểm để xảy ra vụ án, tránh bỏ lọt tội phạm.
Theo hồ sơ vụ án vào cuối năm 2018, Nguyễn Xuân Quý không mắc bệnh tâm thần.
Nhưng bị bắt buộc chữa bệnh tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Năm 2020, Quý lợi dụng sơ hở của nhân viên y tế đánh một chìa khóa riêng.
Để tự do đưa người lạ vào nơi điều trị nhằm mua bán tổ chức sử dụng chất ma túy.
Bị cáo còn cải tạo căn phòng ở bệnh viện, lắp hệ thống loa công suất lớn, đèn nháy.
Bàn dj để tổ chức bay lắc.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Xuân Quý, 39 tuổi, ở huyện Thanh Trì.
Tổng hợp mức án tử hình về các tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bị cáo Nguyễn Văn Ngọc cũng lĩnh án tử hình về hai tội mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.